Trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận 263.626 ca mắc COVID-19 mới và 6.307 ca tử vong.
Nâng tổng số ca mắc lên hơn 17 triệu ca và tổng số ca tử vong là sáu trăm.
Trong 24 giờ qua, Mỹ đã ghi nhận thêm 56.696 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca tại quốc gia này lên hơn 4,5 triệu trường hợp, với 153.448 ca tử vong.
Sau khi ghi nhận thêm 1.157 người chết vì dịch bệnh này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết chính phủ Mỹ đang chuyển tới các bệnh viện của Texas 500 liều thuốc.
Remdesivir giữa bối cảnh số ca tử vong vì COVID-19 ở bang này cao kỷ lục.
Trong khi đó, Brazil ghi nhận số ca mắc trong ngày cao nhất thế giới với 68.616 trường hợp và 1.500 ca tử vong.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở nước này đã vượt con số 2,5 triệu.
Với 90.134 ca tử vong.
Trong 24 giờ qua, Nga ghi nhận 5.475 ca mắc mới, nâng tổng số ca lên
Với 13.673 người chết vì dịch bệnh sau khi có thêm 169 ca tử vong.
Ngày 29 tháng 7, Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo làn sóng COVID-19 thứ hai có thể sẽ tồi tệ hơn.
Trước đó, CNN dẫn lời các quan chức Nga cho biết Nga sẽ trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Có vaccine chống COVID-19 được phê duyệt.
Italia, nơi từng là tâm dịch châu Âu, đã có 289 ca mắc mới và 6 trường hợp tử vong trong 24 giờ qua.
Trong khi đó, Đức ghi nhận 860 ca mắc mới và 5 trường hợp tử vong.
Hai nước này lần lượt đứng thứ 15 và 18 trong số các nước có số ca mắc COVID-19 cao nhất thế giới.
Số ca mắc COVID-19 ở Pháp cũng tăng thêm 1.392 trường hợp hôm 29 tháng 7.
Ấn Độ ghi nhận 52.249 ca mắc mới trong một ngày và 779 trường hợp tử vong.
quốc gia này hiện đã vượt mốc một năm triệu ca mắc mới trong hai mươi bốn giờ qua
và vẫn là ổ dịch lớn thứ ba trên thế giới sau Mỹ và Brazil.
Trong khi đó, tại châu Á, Trung Quốc có thêm 101 ca nhiễm COVID-19 vào ngày 29 tháng 7.
Con số cao nhất kể từ ngày 13 tháng 4.